Trong ngày mùng 4 Tết, Ủy ban nhân dân thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức hội đua thuyền trên sông Lô Xuân Đinh Dậu 2013.
Tham gia hội đua thuyền trên sông Lô Xuân Đinh Dậu 2017 có 13 đơn vị xã phường trên địa bàn thành phố.
Với hơn 300 vận động viên, mỗi đội đua phải trải qua một vòng đua trên sông Lô với độ dài 5 km.
Hội đua thuyền trên sông Lô là lễ hội sông nước độc đáo của nhân dân thành phố Tuyên Quang.
Được lưu truyền từ xa xưa, thể hiện sự mạnh mẽ, tinh thần thượng võ và khát khao chinh phục sông nước của người dân thành phố Tuyên Quang.
Tạo nên bản sắc văn hóa của vùng đất và con người xứ Tuyên.
Kết thúc hội đua thuyền trên sông Lô, ban tổ chức đã trao cúp và phần thưởng cho ba đội đạt giải nhất, nhì, ba.
Đội đua phường Hưng Thành đạt giải nhất, đội đua xã Lưỡng Vượng đạt giải nhì, đội đua phường Nông Tiến đạt giải ba, 10 đội còn lại đạt giải khuyến khích.